Thưa quý vị, các bãi biển, bãi tắm là địa điểm được nhiều du khách lựa chọn trong dịp nghỉ lễ kéo dài 5 ngày này.
Tuy nhiên thì việc tắm biển tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm nếu như quý vị không tuân thủ theo các hướng dẫn quy định tại khu vực tắm.
Trong hai ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 vừa qua, các cán bộ chiến sĩ phòng hậu cần công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã liên tục phát hiện và kịp thời cứu sống ba du khách bị đuối nước khi tắm biển Lăng Cô.
Cư dân mạng đã chia sẻ về những vụ việc này như thêm một lời cảnh báo tới mọi người.
Và qua đó cũng lan tỏa câu chuyện đẹp về tinh thần lúc dân cần, dân khó, có công an.
Chiều tối ngày 1 tháng 5, một du khách ở thành phố Hà Nội đang tắm biển tại bãi Lăng Cô thì bị sóng cuốn trôi.
Lúc này, Trung tá Đinh Viết Trung cùng một số cán bộ, nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kịp thời phát hiện và cứu hộ nạn nhân vào bờ an toàn.
Chia sẻ những hình ảnh này.
Cư dân mạng thể hiện sự cảm phục, biết ơn và cho rằng thêm một lần nữa, bằng sự dũng cảm và tinh thần hết lòng với nhân dân phục vụ.
Đã nhân lên những hình ảnh đẹp, ấn tượng sâu sắc về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thật may mắn và cảm ơn các chiến sĩ công an đã kịp thời có mặt cứu sống người dân ngay gang tấc của sinh tử.
Sự có mặt kịp thời của các cán bộ chiến sĩ thể hiện tinh thần dũng cảm, không ngại gian khổ, sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Việc làm thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, dân khó, có công an.
Trước đó, vào chiều ngày 30 tháng 4, biển Lăng Cô sóng đánh mạnh, hai du khách bị sóng biển cuốn.

Lúc này, Trung tá Đinh Viết Trung cùng 4 nhân viên của nhà nghỉ cũng đã nghe thấy tiếng chi hô, nhanh chóng lấy phao cứu hộ, bơi ra ngoài đưa hai du khách vào bờ an toàn.
Cư dân mạng chia sẻ câu chuyện với niềm vui và sự trân trọng trước tinh thần dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ.
Những ngày qua, khu vực biển Lăng Cô của tỉnh Thừa Thiên Huế có gió to, gây sóng lớn, nguy hiểm đối với du khách.
Thế nhưng trong những hoàn cảnh nguy nan nhất, lực lượng công an luôn có mặt bằng nỗ lực.
Bằng sự cố gắng và việc làm cụ thể đã giành lấy mạng sống cho người dân.
Với những người chiến sĩ, an toàn tính mạng của người dân đã được đặt lên trên hết, trước hết.
Như là được sinh ra lần nữa. Tôi dân biển, bơi khá, mà tắm còn không dám ra quá mực nước ngang ngực bởi tắm biển rất nguy hiểm, kể cả biết bơi vẫn đuối.
Người thành phố đi du lịch biển không lường được nên cứ thế lao ra xa. Chỉ cần một cú nước giật xa bờ là hết sức nguy hiểm.
Thật may mắn, cả ba được cứu kịp thời. Tai nạn đuối nước khi tắm biển ngày càng nhiều. Lúc nhỏ thích đi ra xa nhảy sóng, chứ giờ chắc gần bờ là an toàn nhất.
Rất đáng biểu dương, không chỉ một mà rất nhiều những vụ việc lực lượng công an kịp thời cứu người dân bị đuối nước.
Người dân cũng không nên chủ quan, nhất là khi lần đầu tới.
Nhiều câu chuyện đẹp, nhân văn và ý nghĩa cũng đã được cư dân mạng chia sẻ trên mạng xã hội, mong muốn tiếp tục nhân lên những điều tốt đẹp trong cuộc sống để bất cứ ai trong những lúc khó khăn, nguy nan đều có thể nhận được sự giúp đỡ kịp thời từ mọi người xung quanh.
Trưa ngày 1 tháng 5, lực lượng chức năng đã ứng cứu 4 người bị đuối nước ở bãi tắm Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị. 3 người được cứu sống.
Trước đó, ngày 23 tháng 4,
Thời điểm gió to, sóng lớn, bốn du khách bị đuối nước tại bãi biển Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã được hai người dân kịp thời cứu sống.
Chiều ngày 28 tháng 3, khi nghe tiếng kêu cứu của hai người đang chơi với giữa dòng nước, em Kpá Nguyên, học sinh lớp 4 tại Gia Lai, không chút do dự, đã lao xuống dòng nước sâu, đưa hai nạn nhân vào bờ an toàn.
Mùa hè, các vụ tai nạn đuối nước lại gia tăng.
Cư dân mạng đã chia sẻ.
Nhiều thông tin để cảnh báo, đặc biệt là đối với trẻ em.
Cư dân mạng cho rằng mỗi người dân cần trang bị cho mình kỹ năng cần thiết, không nên chủ quan khi bơi tại các bãi tắm, bãi biển.
Cần tuân thủ quy định, khu vực an toàn đã được giới hạn và đặt ra.
Nâng cao cảnh giác để bảo vệ an toàn tính mạng của bản thân và gia đình để có được những kỳ nghỉ an toàn, trọn vẹn và ý nghĩa.